Tỉnh Quảng Ngãi hiện có gần 50 hồ đập thủy điện, trong đó nhiều hồ thủy điện có dung tích lớn.
Thực hiện quy trình liên hồ chứa trên các lưu vực sông cũng như các vùng hạ du.
Ngay từ đầu mùa mưa, tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra đánh giá chất lượng các đập thủy điện.
Để bảo đảm an toàn khi vận hành, đồng thời chỉ đạo các đơn vị quản lý và các địa phương.
Phải xây dựng phương án để kịp thời xử lý các tình huống khẩn cấp.
Tại đập thủy điện Đắc Đơ Rinh, hàng năm trước mùa mưa lũ.
Nhà máy đều tổ chức diễn tập vận hành xả lũ theo quy trình tại bờ đập hồ chứa nước.
Quá trình diễn tập nâng cao khả năng thực hành của đội xung kích và các bộ phận.
Khi xảy ra các tình huống khẩn cấp.
Đi đôi với công tác diễn tập, nhà máy đã lắp đặt các thiết bị camera giám sát.
Lưu lượng xả nước tại các cửa van, cử người túc trực 24 trên 24 giờ để theo dõi thời tiết.
Kịp thời có phương án vận hành an toàn cho hồ đập.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống lũ lụt, lụt bão năm 2018.
Trên công trường thì chúng tôi đang tiến hành bảo dưỡng toàn bộ các hệ thống cơ khí thủy công.
Và thành lập ban phòng chống lụt bão của công ty.
Có một tổ quan trắc gồm 3 đồng chí thường xuyên quan trắc trong mọi tình huống thời tiết bất lợi có thể xảy ra.
Để kịp thời chỉ đạo ở các hồ chứa thủy điện, tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra.
Giám sát việc triển khai các kế hoạch phòng chống lụt bão đối với các hồ chứa nước, đập thủy điện.
Quy trình vận hành liên hồ đập gồm thủy điện Đắc Rinh và hồ chứa nước nước trong.
Trong đó, yêu cầu cao nhất là khi có tình huống thiên tai xảy ra.
Các đơn vị phối hợp chặt chẽ với các địa phương di rời dân vùng hạ du.
Nhất là ở những vùng nguy cơ sạt lở, vùng ảnh hưởng trực tiếp.

Thì các cái công trình thủy điện và hồ thủy lợi trên các cái thượng nguồn đều bắt buộc là phải có cống xả đáy. Vì chính đây là cái công trình mà điều tiết các cái nguồn nước mà đảm bảo cho yêu cầu an toàn của công trình. Tình trạng các đơn vị cố tình tích nước trong mùa lũ và khi xả lũ cùng thời điểm dẫn đến tình trạng lũ chồng lũ. Do đó,
Việc phối hợp xả lũ cũng như thời điểm xả lũ phải được xác định cụ thể, tránh tình trạng bị động như những năm trước.